Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai đề án đô thị thông minh hơn một năm.
Đến nay, thành phố đã chính thức đưa vào vận hành 3 trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Với những tiện ích hướng tới người dân và doanh nghiệp.
Đây sẽ là nội dung chính được chúng tôi đề cập trong chuyên mục tuần này.
Như thường lệ, phần cuối chương trình sẽ là một công nghệ thông minh.
Bây giờ là nội dung chi tiết.
Sau 18 tháng triển khai thực hiện đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố thông minh.
Giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Đến nay, thành phố đã đạt được một số kết quả bước đầu.
Là bước chuẩn bị cơ bản quan trọng để triển khai các nội dung của đề án trong các giai đoạn tiếp theo.
Đề án được xác định trọng tâm có 4 trụ cột và chính quyền điện tử.
Hiện thành phố đã triển khai giai đoạn 1 các trụ cột.
Kho dữ liệu dùng chung và phát triển hệ sinh thái dữ liệu mở.
Tích hợp một số cơ sở dữ liệu quan trọng.
Trung tâm điều hành chỉ huy đô thị thông minh đã thí điểm kết nối tích hợp dữ liệu.
Các hệ thống camera giám sát của một số sở ngành quận huyện.
Tập hợp tài liệu tổng hợp các phương pháp khoa học dự báo.
Cho Trung tâm Mô phỏng và Dự báo Kinh tế Xã hội.
Mô hình trung tâm điều hành đô thị thông minh chúng ta có ba cái khối chính.
Khối thứ nhất là khối tiếp nhận, điều phối, giám sát phản ánh.
Đây là cái khối mà chúng ta tạo ra một cái kênh tương tác và cái kênh chỉ huy.
Kênh tương tác ở đây là chúng ta tạo ra kênh giao tiếp giữa người dân và chính quyền.
Thông qua các cổng là cổng 1022 để tiếp nhận các thông tin trong trường hợp không khẩn cấp.
Thông qua cái trung tâm tiếp nhận thông tin cứu hộ cứu nạn.
Thông qua một đầu số viễn thông duy nhất.
Đây là cái kênh tương tác trực tiếp với người dân.
Đồng thời chúng ta lại có một cái trung tâm lắng nghe mạng xã hội để tổng hợp các thông tin của người dân.
Thì nơi đây có thể nói rằng là đây là cái trung tâm, khi có những thông tin thì lãnh đạo thành phố sẽ phản ứng.
Và chỉ huy đặc biệt với cái trung tâm này.
Thì khi có những tình huống khẩn cấp thì chính cái trung tâm điều hành sẽ thành cái trung tâm chỉ huy.
Hay gọi là trung tâm tình huống để đối phó những tình huống khẩn cấp trong thành phố.
Về xây dựng kho dữ liệu dùng chung và phát triển hệ.
Sinh thái dữ liệu mở, thành phố đã triển khai hệ thống tích hợp và chia sẻ dữ liệu.
Thực hiện tích hợp một số cơ sở dữ liệu quan trọng như văn bản điện tử, một cửa điện tử.
Khiếu nại tố cáo, đường dây nóng, đăng ký doanh nghiệp, đầu tư nước ngoài, chứng chỉ hành nghề y.
Kho dữ liệu dùng chung được đặt tại công viên phần mềm Quang Trung.
Ngoài ra, thành phố đã triển khai thử nghiệm cổng thông tin dữ liệu mở.
Tại địa chỉ http data.hochiminhcity.gov.vn.
Đã cung cấp thông tin về cơ sở khám chữa bệnh và chứng chỉ hành nghề y.
Thông tin về cơ sở giáo dục và dịch vụ, thông tin về các dự án đầu tư nước ngoài.
Và các dự án đầu tư công nhằm chia sẻ tài nguyên dữ liệu đến đông đảo người dân và doanh nghiệp.
Hiện nay chúng tôi đang nghiên cứu làm sao để có những cái app mà người dân có thể khai thác trực tiếp từ dữ liệu này.
Cũng như là trong cái quá trình mà giải quyết thủ tục hành chánh, những dữ liệu liên quan đến người dân như là hộ tịch.
Chẳng hạn như khai sanh, giấy chứng nhận đăng ký kết hôn.
Thì chúng tôi thay vì người dân phải là cung cấp các bản sao những nội dung như vậy sẽ được khai thác từ kho dữ liệu này.
Thì đó là những cái định hướng mà chúng tôi đang tập trung để mà khai thác kho dữ liệu.
Khai thác những cái dịch vụ mà liên quan đến những cái văn bản điện tử.
Cũng như là tích hợp toàn bộ những cái hồ sơ của người dân trong quá trình thực hiện thủ tục hành chánh của thành phố.
Trong đó để thực hiện đến cái vấn đề là ứng dụng thử nghiệm trí tuệ nhân tạo để hỗ trợ người dân.
Trong cái vấn đề là tạo lập những cái trợ lý ảo.
Cũng như là do cái có thông tin thì chúng ta sẽ có.
Hỗ trợ được người dân trong quá trình mà cá nhân hóa những cái ứng dụng cụ thể của người dân.
Sau hơn một năm triển khai thí điểm, đến nay tại quận 1 đã có trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Tích hợp hệ thống camera tại địa bàn dân cư, hỗ trợ phục vụ tốt cho đơn vị.
Trong công tác chỉ đạo điều hành xử lý các tình huống phát sinh vào các ngày lễ Tết.
Phòng chống các tình huống bạo động, biểu tình, các hành vi gây rối trật tự công cộng.
Còn tại quận 12, Trung tâm Chỉ huy Hình ảnh và An ninh đã tích hợp hơn 600 camera.
Hiện hữu tại các khu dân cư, ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ công tác chỉ đạo.
Điều hành của đơn vị như phần mềm quản lý văn bản và hồ sơ công việc.
Phần mềm quản lý hồ sơ hành chính, hệ thống quản lý địa bàn khu dân cư.
Hệ thống thông tin quản lý quy hoạch, triển khai ứng dụng ảnh viễn thám.
Trong công tác quản lý đô thị, tài nguyên môi trường.
Bên cạnh đó, triển khai dịch vụ công trực tuyến và thanh toán trực tuyến.
Triển khai hệ thống đánh giá sự hài lòng của người dân.
Hệ thống trả lời tự động để hướng dẫn thủ tục hành chính. Mặc dù đã đạt được một số kết quả bước đầu, tuy nhiên nhìn về tổng thể thì công việc phía trước vẫn còn khá nhiều, thậm chí còn khó khăn hơn. Đây là nội dung mới, phức tạp, phạm vi triển khai rộng, quá trình thực hiện vừa phải nghiên cứu, vừa phải học hỏi.
Các giải pháp khoa học và công nghệ thay đổi liên tục nhưng thành phố chưa áp dụng đa dạng các phương thức triển khai phù hợp như đầu tư công, thuê dịch vụ hay đối tác công tư.
Cùng với đó thì nguồn nhân lực và hạ tầng công nghệ thông tin còn hạn chế.
Cả về số lượng và chất lượng.
Công tác tuyên truyền đề án chưa thực sự hiệu quả.
Người dân chưa tích cực tham gia các đề xuất về giải pháp.
Ý tưởng sáng kiến xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như chưa thường xuyên sử dụng khai thác các tiện ích dịch vụ thông minh.
ví dụ như một nghìn hai mươi hai
Là chúng ta ra đời rồi.
Thế nhưng cái truyền thông về một con số 1022 hình như là chỉ một bộ phận phận người dân biết thôi.
Tức là nó cũng còn nhiều cái vấn đề mà chúng ta phải tiếp tục là đẩy mạnh.
Một cách có hiệu quả hơn trong thời gian sắp tới.
Để triển khai hiệu quả theo chỉ đạo của thành phố.
Cần tăng tốc và quyết liệt, chuyển sang giai đoạn ứng dụng rộng rãi hơn.
Hiện nay, một số doanh nghiệp công nghệ như Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế.

Cũng đã đóng góp với thành phố một số ý kiến giải pháp.
Trong xây dựng đô thị thông minh.
Cái vấn đề mà các đồng chí mà đang băn khoăn, tôi nói ví dụ Sở Y tế đang cần rất nhiều.
Trí tuệ nhân tạo đưa vào đây để mà chẩn đoán bệnh hay là làm cấp cứu vân vân.
Thì báo cáo đồng chí là chúng tôi đang có hết rồi.
Và chúng tôi sẽ tặng cho thành phố nhưng mà tất nhiên không tặng mãi.
Sẽ tặng đến khi nào thành phố có thì thành phố sẽ dùng.
Thế thì cái này chúng tôi sẽ tặng luôn để dùng cho người dân của thành phố.
Và các bệnh viện thành phố sử dụng một loạt các cái trí tuệ nhân tạo ứng dụng.
Để hỗ trợ cho Sở Giao thông của chúng ta.
Chúng tôi cũng đang có sẵn.
Thì chúng tôi xin phép được làm việc cụ thể với Sở Y tế, Sở Giao thông.
Hay là một số quận như là quận 1, quận 12 đang triển khai chương trình này.
Để làm sao chúng ta trong toàn bộ thành phố của chúng ta có một hệ thống.
Cổng tích hợp chung chứ không đầu tư lẻ tẻ theo nhiều quận huyện.
Rồi nhiều sở ngành khác nhau.
Thì những cái gì ứng dụng chung cho toàn bộ thành phố được thì chúng tôi sẽ tặng.
Và sẽ đầu tư, sẽ hỗ trợ cho tất cả các sở ngành hay quận huyện cùng sử dụng chung.
Còn những cái gì mà cần phát triển riêng ở từng nơi một thì chúng tôi xin phép.
Và có thời gian để chúng tôi sẽ cùng phát triển với lại cái đội ngũ.
Mà thành phố có thể cử ra để chúng tôi hỗ trợ thành phố trong tương lai.
Tại hội nghị rút kinh nghiệm qua 18 tháng triển khai đề án đô thị thông minh.
Giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Lãnh đạo thành phố cũng đã ghi nhận những kết quả trong các ngành lĩnh vực.
Như giao thông, giáo dục, y tế, chống ngập, quy hoạch.
Sau những thành công đó, thành phố cần tăng tốc và quyết liệt.
Để chuyển sang giai đoạn ứng dụng bài bản từ thành phố đến các quận huyện.
Vấn đề mà thành phố đang quan tâm hiện nay là chương trình nâng cao trình độ.
Người dân về sử dụng các dịch vụ đã số hóa để người dân trở thành.
Một yếu tố tích cực trở thành công dân thông minh.
Để người dân trở thành một yếu tố tích cực, công dân thông minh.
Thì người ta cần phải nắm nội dung gì?
Ai tiếp cận cái đó và thậm chí cái chương trình đào tạo để trên mạng luôn.
Họ vào tự đọc, họ tự học, rồi có hội thảo tự kiểm tra, tự chấm điểm, đúng không ạ?
Tôi tự học và tôi chấm điểm nếu mà để gọi là công dân số giai đoạn 2020.
Phải biết việc này, làm năng lực này và họ tự chấm luôn.
Xong họ công bố cấp cho cái chứng nhận đóng ngoặc kép, chứng nhận điện tử thì vui rồi.
Cứ 2, 3 năm lại cấp chứng nhận điện tử mới đủ cái năng lực đó.
Thì chúng ta nên có cái cấu phần này mạnh mẽ hơn.
Theo đó, các sở ngành quận huyện.
Đánh giá lại kết quả thực hiện, dự báo khả năng đạt được các mục tiêu kế hoạch vào cuối năm 2025.
Cơ chế sử dụng các đơn vị tư vấn và doanh nghiệp Việt Nam là nguồn lực của người Việt Nam.
Để Thành phố Hồ Chí Minh nắm bắt khoa học công nghệ thực hiện đề án.
Khối mà khối là xây dựng cơ sở dữ liệu của từng ngành của địa đoàn toàn thành phố.
Thì cần có cái hướng dẫn khẳng định lại các cái chuẩn dữ liệu từng ngành và có cái lộ trình.
Như vậy hết năm nay chúng ta cập nhật dữ liệu của những ngành nào?
Đến mức nào và đến tháng 10 năm sau.
Chúng tôi nghĩ là phải có một cái lộ trình để xây dựng cơ sở dữ liệu để có thể phục vụ được.
Gắn với cơ sở dữ liệu này là quy chế sử dụng dữ liệu là rất quan trọng.
Chúng ta biết dữ liệu là tài nguyên, vừa có thể làm kinh doanh.
Nó cũng vừa có thể là nó không cẩn thận là phá hoại.
Đó, nếu chúng ta không biết bảo vệ dữ liệu phù hợp với người ngoài.
Có thể lợi dụng phá hoại mình chứ không phải không đâu.
Cho nên xây dựng cơ sở dữ liệu.
Là rất quan trọng nhưng phải có quy chế sử dụng dữ liệu cái này.
Theo phân cấp cái này.
8 tháng tiếp theo xây dựng giai đoạn 2 của thành phố.
Sẽ thực hiện song song việc xây dựng khu đô thị sáng tạo.
Trở thành hạt nhân thực hiện cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Và thúc đẩy kinh tế của thành phố cũng như những vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Phát triển bền vững, góp phần nhân rộng mô hình trong chiến lược phát triển đô thị chính sách.
Và tầm nhìn phát triển đô thị.
Không chỉ từ nay đến năm 2020 mà trong 5 năm tới.
trong chiến lược hai nghìn hai mươi